mặc dù quy định xe tái trong nặng chỉ được phép lưu thông sau hai mươi hai giờ
thế nhưng không hiểu lý do gì mà một số tài xế vẫn cố tình cho xe chạy vào
đáng nói các trường hợp vi phạm này chỉ cách thời gian được phép lưu thông từ mười cho đến ba mươi phút
mình vi phạm lưu thông vào tuyến đường võ văn kiệt trong khung giờ cấm nha
đối với xe tải nặng trên hai tấn rưỡi xe mình có tải trọng tám ba trăm linh kg

mình vào trong khung giờ cấm thì mình bị xử lý cái lỗi là đi vào khu vực cấm nha
theo lãnh đạo cảnh sát giao thông sau thời gian tạm dừng giãn cách xã hội

tại các đội trạm thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt
Chuẩn bị và kịp thời cấp phát túi thuốc cho F, tuyệt đối không để bất kỳ F nào cách ly tại nhà không tiếp cận được thuốc điều trị. Các địa phương rà soát lại tình hình nguồn nhân lực.
sẽ liên tục mở các đợt kiểm tra xử lý
hình sang những tin tức về giao thông
Thiết yếu là thực phẩm. Đây là thông tin do lãnh đạo Sở Công Thương thành phố cung cấp trong buổi họp báo vào chiều.
một xe ô tô đã gây tai nạn vào khoảng mười bốn h ngày mười tháng mười một vừa qua
tại khu hai thị trấn tiên lãng thành phố hải phòng

không tuân thủ luật an toàn giao thông để lại hậu quả nghiêm trọng
theo camera nhà dân ghi lại chiếc ô tô bảy chỗ chưa rõ người cầm lái

chưa dừng lại đó chiếc xe còn tiếp tục đâm vào nhà dân
hậu quả khiến hai em bị thương nặng và đưa đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch

đi vào một số khu vực nhằm giảm nguồn tắc giao thông
Nguyễn Văn Quyết vi phạm xây dựng với diện tích 600 m2 thuộc thửa đất số 7 tờ bản đồ số 21, phường Tân Hạnh. Các trường hợp trên xây dựng công trình không phép kiểu nhà.
việc xem xét phê duyệt đề án thu phí phương tiện cơ giới vào nội đô
Vẻ mỹ quan đô thị, gây mất an ninh trật tự, phát sinh tệ nạn xã hội tại địa bàn. Sau khi cưỡng chế trả lại hiện trạng ban đầu, Ủy ban nhân dân phường Tân Hạnh, thành phố Biên Hòa.

theo đề án nhóm thu phí là ô tô từ bên ngoài và trong khu vực nguy cơ ủn tắc giao thông

các phương tiện được miễn phí có điều kiện gồm xe hộ gia đình

vành đe ba cầu thanh trì pháp vân mai dịch phạm văn đồng trục tây thang long

và khách kín vào vành đe ba
mức thu thấp nhất năm mươi đồng cao nhất một trăm linh đồng trên lượt

Không hiểu lý do gì mà một số tài xế vẫn cố tình cho xe chạy vào. Đáng nói, các trường hợp vi phạm này chỉ cách thời gian được phép lưu thông từ 10 cho đến 30 phút. Thì mình vi phạm là lưu thông vào tuyến đường Võ Văn Kiệt trong cái khung giờ cấm nha. Đối với xe tải nặng mà trên 2 tấn rưỡi, mình xe mình là có tải trọng là 8.300 kg thì sau 22 giờ tối, sau 22 giờ đêm nó được vào khu vực nội đô thành phố. Đây mình vào trong cái khung giờ cấm thì mình bị xử lý cái lỗi là đi vào khu vực cấm nha. Cái này hẹn anh đúng cái ngày hẹn theo cái biên bản này mình lên mình giải quyết đóng phạt nha. Theo lãnh đạo cảnh

tất cả các phương tiện đều được kiểm tra ngoài những trường hợp chấp hành nghiêm quy định của pháp luật
cũng không ít trường hợp ma men không chấp hành hậu lệnh của lực lượng công an
tối nay anh cho chúng tôi kiểm soát nồng độ cồn nhé cho anh hơi thở
tối nay anh có sử dụng bình canh không

87 trạm thu phí tại 68 vị trí: Vành đai 3, cầu Thanh Trì, Pháp Vân, Mai Dịch, Phạm Văn Đồng, Trục Tây Thăng Long, Võ Chí Công, cầu Nhật Tân, đường Hoàng Sa, đường Trường.
Sa, đường Lý Sơn, đường Nguyễn Văn Linh và khép kín vào vành đai 3. Mức thu.

Tỉnh Quảng Ninh đã triển khai nhiều biện pháp nhằm lập lại trật tự an.
Toàn giao thông, đặc biệt là sau khi dịch bệnh được kiểm soát, lưu lượng phương tiện tham gia giao.

Đều được kiểm tra. Ngoài những trường hợp.
Quy định của pháp luật, cũng không ít trường hợp ma men không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng công an.

Phức tạp cho anh. À, anh nhá. Đây, mức độ của anh đâu? Của anh là 0,071 nhá. Trong khung từ 7 giờ đến 17 giờ chiều, Công an thành phố Hạ Long tích cực tham gia phối hợp với các lực lượng.
Xử lý nghiêm hành vi người điều khiển xe mô tô, xe máy điện không tuân thủ quy tắc an toàn khi tham gia giao thông.
Nhất là đối tượng thanh thiếu niên.
Đặc biệt có những người điều khiển phương tiện nhưng không đội mũ bảo hiểm.
Hay như trường hợp này còn chưa có giấy phép lái xe.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì chúng tôi đã phát hiện và.
Làm rõ một số vấn đề, thứ nhất là người điều khiển tham gia giao thông không có đủ điều kiện để tham gia giao thông.
Như là không có giấy phép lái xe và đi xe không có đăng ký xe và không lắp gương chiếu hậu.
Trong đó thì có người chưa đủ tuổi để tham gia giao thông nhưng mà vẫn đi xe mô tô.
Và những hành vi đấy chúng tôi đang cương quyết để xử lý.
Để đảm bảo an toàn giao thông và hạn chế các vụ tai nạn giao thông xảy ra trong những tháng cuối năm.
Cùng với việc nâng cao nhận thức công tác tuyên truyền phổ.
Giáo dục pháp luật về an toàn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành.
Hạ Long cũng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm vi phạm.
Chúng tôi huy động 100% cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ.
Tuần tra kiểm soát ở tất cả các tuyến đường ở trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm xử lý các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Ngoài ra thì chúng tôi bố trí các.
Tổ tuần tra vào các giờ cao điểm, những tuyến đường trọng điểm vào những thời điểm trọng điểm.
Để phân luồng giao thông, không để ùn tắc giao thông trong cái thời gian từ nay cho đến trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Thời điểm cuối năm, nhu cầu đi lại, vận chuyển hàng hóa của người dân doanh nghiệp cũng tăng đột biến.
Và dự báo nguy cơ mất an toàn giao thông tăng cao.
Vì vậy, bên cạnh sự nỗ lực đảm bảo an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Chính người tham gia giao thông và các chủ phương tiện phải chấp hành nghiêm những quy định an toàn.
Để bảo vệ chính mình, gia đình và cả cộng đồng.
Thưa quý vị, những ngày qua, câu chuyện về các F0 khỏi bệnh tình nguyện quay trở lại bệnh viện để hỗ trợ các F0 khác.
Hay tham gia lực lượng tình nguyện để hỗ trợ địa phương đang được truyền tay nhau như những tia sáng nhân văn.
Giữa đại dịch khốc liệt.
Mỗi người một lý do, một câu chuyện, một hoàn cảnh, nhưng cũng đã viết nên câu chuyện cổ tích đẹp giữa đời thường.
Và trong Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị một câu chuyện đẹp như vậy.
Về một đồng chí thiếu úy công an đang công tác tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Từng là bệnh nhân mắc COVID-19, trong quá trình tham gia chống dịch, Thiếu úy Lù Văn Mạnh.
Sau khi được các y bác sĩ chữa khỏi bệnh, đã tình nguyện quay trở lại giúp đỡ các bệnh nhân F khác.
Công việc thường nhật của anh là cùng với đội ngũ y bác sĩ chuẩn bị thuốc men và vật tư y tế.
Thăm hỏi và động viên tinh thần cho các bệnh nhân trong khu điều trị.
Nắm bắt được tâm lý, khó khăn, giúp đỡ cho họ sớm được trở về nhà.
Ban đầu khi nhận được kết quả dương tính, tôi cũng có chút suy nghĩ và lo lắng.
Nhưng sau đó khi đã nhận được sự động viên, quan tâm, giúp đỡ của lãnh đạo đơn vị.
Đồng chí đồng đội và người thân trong gia đình, tôi cũng trấn tĩnh lại và tự nhủ.
Mình là một chiến sĩ công an nhân dân đã tình nguyện xung phong nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Thì phải sẵn sàng cống hiến, hy sinh vì bình an và hạnh phúc của nhân dân.
Được coi là liều vitamin tinh thần tại khu điều trị cho bệnh nhân F.
Thời gian làm việc tại đây, Thiếu úy Mạnh luôn động viên các bệnh nhân cố gắng ổn định tâm lý.
Suy nghĩ tích cực để hồi phục sức khỏe, tập thể dục.
Vào mỗi buổi sáng và buổi chiều giúp cho họ sớm bình phục.
Theo chia sẻ của Thiếu úy Lù Văn Mạnh, anh sẽ tiếp tục công việc này cho đến khi tình hình dịch bệnh được ổn định.
Trong quá trình tôi điều trị tại đây thì cũng được đồng chí Mạnh thường xuyên lên động viên, chia sẻ.
Trong quá trình điều trị của đồng chí.
Chính vì thế bản thân tôi rất là lạc quan, phấn khởi và yên tâm điều trị.
Đồng chí Mạnh, công an.
Huyện thường xuyên lấy cơm nước và thuốc thang vào cho chúng tôi.
Và khi chúng tôi và các bệnh nhân khác có biểu hiện sốt ho hoặc đau ốm.
Đồng chí cũng nhiệt tình, trách nhiệm cùng y bác sĩ vào để thăm khám, lấy thuốc cho chúng tôi.
Và đồng thời đồng chí cũng tuyên truyền chúng tôi là thường xuyên.
Hàng ngày là lạc quan, hàng ngày tập thể dục.
Để nâng cao cái sức khỏe.
Đến giờ thì ngày càng có nhiều bệnh nhân F0 được khỏi bệnh.
Em cảm thấy là rất hạnh phúc vì đã được góp một phần công sức nhỏ bé của mình trong công tác phòng chống dịch.
Em cũng muốn gửi gắm đến những bệnh nhân không may bị mắc Covid-19.
Là chỉ cần có một tâm hồn lạc quan, yêu đời, yên tâm điều trị thì sẽ nhanh chóng khỏi bệnh.
Và điều quan trọng nhất mà em luôn luôn tin tưởng là vào cái được gọi là ngày mai ạ.
Đến đây chúng tôi xin được kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Chúc quý vị một ngày mới nhiều niềm vui.